Sao cho xúc nhằm mục đích câu view. Sự cắt ghép này có khi nhạy cảm, không nói hết ý người chơi muốn truyền tải. Cũng trên báo Lao động, một bài viết đáng chú ý khác, tụ tập đông người gây rối là vi phạm pháp luật, người dân cần cảnh giác tránh bị kẻ xấu lợi dụng. Trong khi người dân chuẩn bị cho dịp nghỉ lễ mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9, thì nhiều kẻ xấu, các thế lực thù địch và phản động vẫn tìm cách dụ dỗ lôi kéo những người thiếu hiểu biết pháp luật nhằm phá hoại khối đoàn kết.